Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với bản tin y tế ngày 12 tháng 4 do báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế thực hiện.
Bản tin ngày hôm nay sẽ có những tin tức đáng chú ý sau đây.
Sau khi ăn cơm gà xối mỡ, ba người mất ý thức.
Bệnh nhi 5 tuổi mắc thận hư nguy kịch do tự ý bỏ thuốc điều trị.
Nguy kịch tính mạng từ hiểm họa thuốc đái tháo đường gia truyền.
Đau vùng ngực đi khám phát hiện mắc u nấm phổi chỉ vì thói quen uống rượu, hút thuốc lào nhiều năm.
Kích hoạt báo động đỏ cứu nam thanh niên 25 tuổi vỡ nhiều tạng do tai nạn.
Khẩn trương cấp cứu người đàn ông chấn thương bụng, vỡ ruột non.
Bé gái 4 tuổi người Campuchia thoát cửa tử sau khi sốc kéo dài, suy đa cơ quan do sốt xuất huyết.
Ghi nhận thêm một ca dương tính rubella tại Hải Dương.
Ngày 12 tháng 4, lãnh đạo Sở An toàn thực phẩm Tp Hcm cho biết đã nhận được báo cáo.
Về ba trường hợp nghi ngờ ngộ độc thực phẩm vừa xảy ra tại địa phương.
Sau khi ăn xôi buổi chiều và cơm gà xối mỡ vào buổi tối.
Ba thành viên trong một đoàn lân đã phải nhập viện cấp cứu.
Vụ việc đã được báo cáo Sở Y tế, Sở An toàn thực phẩm, Trung tâm Kiểm soát bệnh tật tp Hcm.
Theo đó, ba trường hợp là NVD 19 tuổi, LHA 17 tuổi và KHH 15 tuổi.
Thành viên một đoàn múa lân ở quận Bình Tân, tp Hcm.
Theo thông tin ban đầu, 4 giờ chiều ngày 9 tháng 4.
Ba bệnh nhân có đặt 6 phần xôi mặn, xôi ngọt trên mạng về ăn.
Đến 9 giờ tối thấy đói nên lại nhờ người ra ngoài mua dùm cơm gà xối mỡ, ăn rồi đi ngủ.
Khoảng 3, 4 giờ sáng, các thành viên khác trong đoàn lân phát hiện các bệnh nhân đều mất ý thức.
Ói mửa, tiêu chảy và hôn mê nên đưa đi bệnh viện quận Bình Tân để điều trị.
Sau đó lần lượt được chuyển sang Bệnh viện Trưng Vương, quận 10 và Bệnh viện Nhi đồng thành phố, huyện Bình Chánh.
Bệnh viện Trưng Vương cho biết, trong ngày 10 tháng 4.
Đơn vị đã tiếp nhận hai bệnh nhân 17 tuổi và 19 tuổi.
Trong đó, bệnh nhân 17 tuổi là LHA nhập viện với tình trạng kích thích, suy hô hấp, đã được tuyến dưới đặt nội khí quản.
Hiện tại, bệnh nhân tiếp tục được thở máy và hồi sức tích cực.
Dự kiến mất khoảng 10 ngày mới có thể cải thiện tình trạng hô hấp.
Riêng bệnh nhân NVD sau khi được điều trị, theo dõi tại khoa nội nhiễm.
Đã hồi phục sức khỏe, hiện tỉnh táo, đang được xem xét cho xuất viện trong ngày 12 tháng 4.
Bệnh nhân thứ ba là KH.
Bệnh viện Nhi đồng tp cho biết bệnh nhân được chuyển đến trong tình trạng lơ mơ, phải thở máy.
Sau 2 ngày điều trị nâng đỡ, truyền dịch, dùng thuốc, Hát đã tỉnh, cai thở máy.
Ăn uống bình thường, đang được các bác sĩ khai thác lại tiền sử ăn uống.
Phía bệnh viện nhận định khả năng cao bệnh nhân bị ngộ độc thực phẩm.
Vì tự ý bỏ thuốc điều trị, bé trai 5 tuổi mắc thận hư kháng steroid.
Đã rơi vào tình trạng huyết khối toàn bộ tĩnh mạch, nguy kịch, suýt đánh đổi cả tính mạng.
Hiện tại trẻ được kết hợp điều trị nội khoa, các chỉ số ổn định, lâm sàng được cải thiện.
Các triệu chứng thuyên giảm, bệnh nhi ăn uống bình thường sau phẫu thuật.
Thông tin từ Bệnh viện Nhi Trung ương chiều ngày 11 tháng 4 cho biết, bé TA 5 tuổi ở Nghệ An.
Mắc hội chứng thận hư kháng steroid, bắt đầu điều trị từ tháng 1 năm 2023.
Tại khoa thận và lọc máu của bệnh viện.
Cuối tháng 1 năm 2024, trẻ vào viện trong bệnh cảnh huyết khối tĩnh mạch chủ dưới.
Được theo dõi, điều trị tại khoa thận và lọc máu và khoa huyết học.
Trẻ được kiểm soát, sử dụng thuốc đều đặn theo phác đồ nên tình trạng cải thiện.
Tuy nhiên, do gia đình nhận thấy huyết khối không còn đáng ngại, đã tự ý ngừng sử dụng thuốc chống đông.
Sau 2 tuần, trẻ xuất hiện triệu chứng sưng đau, phù hai chân, đặc biệt là ở chân phải.
Ngày 20 tháng 3 năm 2024, gia đình đưa bé TA vào viện địa phương thăm khám.
Và ngay trong đêm, trẻ được chuyển đến Bệnh viện Nhi Trung ương.
Xuất phát từ tình trạng nguy kịch của bệnh nhi, sáng ngày 21 tháng 3, dưới sự chỉ đạo của tiến sĩ.
Bác sĩ Cao Việt Tùng, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương, cuộc hội chẩn gồm 4 chuyên khoa.
Điện quang can thiệp, phẫu thuật mạch máu, ngoại tổng hợp, thận và lọc máu đã diễn ra.
Để tìm giải pháp tối ưu, đảm bảo mổ cấp cứu an toàn nhất, cứu sống trẻ.
Rất may mắn, cuộc phẫu thuật diễn ra thành công.
Đánh giá siêu âm sau 8 giờ, trẻ tái thông dòng chảy tĩnh mạch thận hai bên.
Tái thông tĩnh mạch chủ dưới đoạn sau gan và ngang tĩnh mạch thận.
Không có bằng chứng huyết khối trôi về tĩnh mạch phổi hai bên.
Sau phẫu thuật, bệnh nhi được chuyển đến khoa điều trị tích cực ngoại khoa.
Tại đây trẻ được thở máy, duy trì chức năng sống, dùng thuốc chống đông.
Để đảm bảo không hình thành các huyết khối mới, kiểm soát tình trạng đông máu.
Tình trạng của trẻ ổn định, hồi phục tốt nên được cai máy thở sau vài giờ.
Và được chuyển về khoa thận và lọc máu tiếp tục theo dõi điều trị ngay hôm sau.
Khi trẻ có bệnh, đặc biệt là bệnh nền mãn tính.
Việc tự ý bỏ thuốc không theo hướng dẫn điều trị của bác sĩ là cực kỳ nguy hiểm.
Có thể phải đánh đổi bằng sức khỏe và cả tính mạng của trẻ.
Cha mẹ cần tuân thủ cho trẻ sử dụng đúng đơn thuốc với liều lượng và thời gian đã được bác sĩ chỉ định.
Để đảm bảo quá trình điều trị của trẻ.
Nếu có các dấu hiệu bất thường khi sử dụng thuốc, cần đưa trẻ tới cơ sở y tế.
Mới đây, Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An tiếp nhận bệnh nhân bị ngộ độc chất cấm.
Sau khi tự ý điều trị tiểu đường bằng thuốc gia truyền.
Bệnh nhân PVP 63 tuổi, ngụ tại Long An, nhập viện với tình trạng thở nhanh, mệt nhiều.
Trên kinh nghiệm nhiều năm trong ngành hồi sức chống độc, chẩn đoán xác định bệnh nhân nhiễm toan lactic nặng.
Do ngộ độc chất cấm phenformin và tiến hành lọc máu cấp cứu lấy chất độc.
Sau một lần lọc máu, bệnh nhân đã vượt qua được nguy kịch.
Được biết, bệnh nhân dùng thuốc tiểu đường Tây y nhiều năm, được người quen giới thiệu loại thuốc gia truyền.
Giảm đường huyết nhiều nên đã mua về sử dụng và xảy ra tình trạng trên.
Thông tin về ca bệnh, bác sĩ chuyên khoa 1 Lê Hồng Quân, bác sĩ điều trị khoa hồi sức tích cực ICU.
Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Long An cho biết. Phenformin là một thuốc điều trị tiểu đường trước đây được sử dụng trên những bệnh nhân đái tháo đường type 2. Tuy nhiên, do những cái
Tác dụng phụ nghiêm trọng của nó như gây toan chuyển hóa, gây toan lactic máu, suy đa cơ quan và có thể tử vong. Cho nên từ những năm 70 của thế kỷ trước, thuốc này đã được các nước trên thế giới cấm lưu hành và trong đó có Việt Nam.
Tuy nhiên, dạo gần đây thì nhiều bệnh nhân đã truyền tai nhau một loại thuốc đông y chữa tiểu đường.
Nhưng thực chất đó là những thuốc đã pha sẵn phenformin trong đó và nhiều bệnh nhân vào viện trong tình trạng.
Toan chuyển hóa nặng, suy đa cơ quan và có nhiều trường hợp đã tử vong.
Trong rất nhiều bản tin y tế trước đây, chúng tôi đã đưa ra lời khuyến cáo của bác sĩ cho quý vị.
Khi sử dụng thuốc gia truyền trong tất cả các trường hợp bệnh.
Người bệnh tuyệt đối không nên nghe theo lời khuyên của những người không có chuyên môn.
Hay tin vào những lời quảng cáo trên mạng, sử dụng các loại thuốc không rõ nguồn gốc.
Làm cho các biến chứng ngày càng nặng nề và có thể ảnh hưởng tới tính mạng.
Bệnh nhân CVT 50 tuổi, trú tại huyện Đình Lập, tỉnh Lạng Sơn, có tiền sử uống rượu, hút thuốc lào nhiều năm.
2 tuần trở lại đây, bệnh nhân bị đau vùng ngực kèm ho khạc đờm nên đến bệnh viện Bãi Cháy để thăm khám và phát hiện bệnh nấm phổi.
Khai thác tiền sử được biết, bệnh nhân có tiền sử uống rượu, hút thuốc lào nhiều năm.
Các triệu chứng trên xuất hiện 2 tuần trở lại đây.
Tại bệnh viện, bệnh nhân được chụp CT scanner lồng ngực.
Kết quả phát hiện tổn thương dạng hang vùng đỉnh phổi phải kèm tổn thương đông đặc.
Dây tổ chức kẽ lân cận, dây mang phổi vùng đỉnh phải.
Kết quả sinh thiết phổi màng phổi dưới, cắt lớp vi tính chẩn đoán viêm do nấm Aspergillus xâm lấn.
Các bác sĩ đã hội chẩn kết luận bệnh nhân bị u nấm phổi Aspergillus.
Và chỉ định phẫu thuật nội soi cắt phân thùy phổi phải có u khu trú.
Ca phẫu thuật do bác sĩ chuyên khoa 2 Hoàng Văn Quyết, trưởng phòng tổ chức cán bộ.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Hiệp, Phó trưởng phòng đào tạo và chỉ đạo tuyến cùng ekip mổ thực hiện.
Các bác sĩ sử dụng duy nhất một đường mổ khoảng 3 cm tiếp cận vùng tổn thương.
Khéo léo phẫu tích, gỡ dính, thành công cắt phân thủy đỉnh phổi phải chứa khối u.
Sau phẫu thuật 4 ngày, vết mổ liền nhanh, bệnh nhân có thể vận động đi lại.
Hồi phục sức khỏe nhanh chóng, có thể xuất viện.
Chia sẻ về bệnh nấm phổi, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thị Bích Ngọc.
Trưởng khoa hô hấp Bệnh viện Phổi Trung ương cho biết.
Nấm phổi xâm lấn thì tỷ lệ tử vong bệnh rất là cao.
Tỷ lệ tử vong có thể từ 30 đến 80% số người mắc bệnh.
Thì tùy theo tình trạng bệnh nền mà bệnh có yếu tố tiên lượng xấu nhiều hay là ít.
Nếu mà bệnh nấm phổi xâm lấn mà không điều trị thì 100% bệnh nhân sẽ tử vong.
Ở Việt Nam thì một lượng rất là lớn bệnh nhân đã được chẩn đoán nhầm nấm phổi là lao phổi.
Trong một nghiên cứu, 50% những bệnh nhân đã từng.
Mắc lao đến khám tại các cơ sở chữa trị về bệnh lao thì 50% đó là nấm phổi.
Nếu như chúng ta mà không nghĩ đến nấm phổi thì chúng ta đã chẩn đoán sai.
Cho khoảng 50% số trường hợp bệnh nhân đến khám.
Và chúng ta sẽ điều trị sai cho khoảng 50% số trường hợp.
Qua đây, các bác sĩ khuyến cáo khi có dấu hiệu ho kéo dài.
Ho ra máu, khó thở, sốt, mệt mỏi, sụt cân, tiền sử hút thuốc lào, thuốc lá.
Hoặc tiền sử mắc các bệnh lý hô hấp mãn tính như lao, COPD hay hen phế quản.
Thì quý vị cần tầm soát sức khỏe định kỳ 6 tháng một lần.
Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Tây Ninh cho hay vừa kích hoạt báo động đỏ mổ khẩn.
Để cứu một nam thanh niên 25 tuổi nguy kịch do tai nạn giao thông vỡ nhiều tạng.
Sau nỗ lực 2 giờ đồng hồ phẫu thuật, nạn nhân đã qua cơn nguy kịch và giữ được tính mạng.
Nam thanh niên 25 tuổi trên đường về nhà sau ca trực đêm công ty.
Thì xảy ra tai nạn va quẹt xe máy nghiêm trọng, đập vùng hông phải vào vật cứng với lực mạnh.
Ngay sau tai nạn, bệnh nhân được đưa ngay đến cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Tây Ninh.
Tiếp nhận ban đầu, bệnh nhân có vết thương 10 cm vùng hông ngang xương sườn 5, 6.
Huyết áp tụt, siêu âm tại giường có máu ổ bụng và máu quanh thận phải mức trung bình.
Các bác sĩ đã mở bụng xử trí tổn thương mạc nối lớn, cầm máu vùng gan dập.
Tĩnh mạch thận phải và cắt thận vỡ, xử trí vết thương bàn chân phải.
Cắt lọc và khâu nối gân duỗi bàn chân.
Ca mổ phức tạp sau hơn 2 giờ căng thẳng đã cứu được nam thanh niên thoát khỏi cửa tử.
Thông tin về ca bệnh, bác sĩ chuyên khoa 1 Lê Nguyên Phú.
Bác sĩ điều trị khoa ngoại tiết niệu, Bệnh viện Đa khoa Xuyên Á Tây Ninh cho biết.

Một người đàn ông tại thị xã Phú Thọ được gia đình đưa vào bệnh viện đa khoa thị xã Phú Thọ.
Tình trạng vết thương kín nguy kịch. Cuộc mổ được tiến hành khẩn trương, sau một tuần bệnh nhân đã ổn định và được xuất viện. Tin từ Bệnh viện Đa khoa thị xã Phú Thọ, mới đây, bệnh viện tiếp nhận một nam bệnh nhân tên là NVC, 49 tuổi.
Thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ trong tình trạng nguy kịch, đau bụng dữ dội.
Mạch nhanh, thở nhanh, bụng cứng.
Người nhà cho biết trong khi làm việc, anh C bị cây gỗ đập vào bụng.
Ngay sau khi tiếp nhận, các bác sĩ đã nhanh chóng thăm khám.
Cấp cứu hồi sức và thực hiện các cận lâm sàng cần thiết.
Qua kết quả chụp CT scanner ổ bụng, X quang, hình ảnh siêu âm và các triệu chứng lâm sàng.
Cùng kết quả hội chẩn, người bệnh được xác định chấn thương bụng kín sau tai nạn lao động.
Theo dõi thủng tạng rỗng và chỉ định mổ cấp cứu.
Ca mổ được tiến hành khẩn trương với sự phối hợp nhịp nhàng của cả ekip phẫu thuật và gây mê hồi sức.
Trong quá trình phẫu thuật, các bác sĩ phát hiện ổ bụng của người bệnh có nhiều dịch tiêu hóa.
Máu lẫn thức ăn tập trung chủ yếu ở vùng dưới gan, rãnh hành lang đại tràng phải, hố chậu phải.
Quai ruột non vùng mạn sườn phải bị vỡ ở bờ tự do, kích thước 1 x 1 cm đang trào dịch tiêu hóa ra ổ bụng.
Kèm theo rách mạch máu, mạc treo, ruột non chảy máu.
Các bác sĩ đã nhanh chóng khâu phục hồi đoạn ruột tổn thương, khâu lại chỗ rách mạc treo ruột.
Lau rửa sạch ổ bụng và đặt dẫn lưu.
Sau hơn 1 giờ, ca phẫu thuật thực hiện thành công, giúp người bệnh vượt qua cơn nguy kịch.
Một tuần sau điều trị, người bệnh đã ổn định và được ra viện.
Bác sĩ Nguyễn Hữu Luân, khoa ngoại tổng hợp Bệnh viện Đa khoa thị xã Phú Thọ cho biết.
Đây là ca bệnh khó, trong tình trạng rất nguy cấp, người bệnh vừa thủng tạng vừa mất máu nếu không xử trí kịp thời.
Tiên lượng rất xấu. Chúng tôi đã cố gắng chạy đua với thời gian, bình tĩnh xử trí tình huống để phẫu thuật cứu sống người bệnh.
Đây là ca bệnh khó trong tình trạng rất nguy cấp, người bệnh may mắn được xử lý kịp thời.
Bác sĩ khuyến cáo trong quá trình lao động, người dân cần trang bị bảo hộ lao động đầy đủ.
Tuân thủ quy định về an toàn lao động.
Người bị chấn thương bụng kín cần được sơ cứu và vận chuyển đến các cơ sở y tế sớm nhất có thể.
Sốt xuất huyết là bệnh truyền nhiễm có thể xuất hiện quanh năm và gặp ở mọi lứa tuổi.
Đặc biệt bệnh dễ diễn biến nặng ở trẻ em, có thể tử vong nếu không được chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Mới đây, một bé gái 4 tuổi người Campuchia đã sốc kéo dài, suy đa cơ quan nguy kịch do sốt xuất huyết.
Được các bác sĩ Bệnh viện Nhi Đồng 2 nỗ lực cứu sống thành công.
Ngày 11 tháng 4, bác sĩ chuyên khoa 2 Đỗ Châu Việt, trưởng khoa hồi sức tích cực nhiễm và COVID-19.
Bệnh viện Nhi Đồng 2 cho biết, bệnh nhi vào viện suy hô hấp, mạch huyết áp khó đo, tổn thương gan thận rất nặng.
Thở máy, dùng nhiều thuốc điều trị, song sau 24 giờ hồi sức tích cực, huyết động vẫn chưa ổn định.
Bệnh nhi được giải áp ổ bụng, lọc máu liên tục và điều trị bảo tồn gan.
Ngày thứ 8 của bệnh, tình trạng bệnh nhi mới cải thiện dần, chức năng gan thận dần hồi phục.
Đến nay, sau hơn nửa tháng nằm viện, bệnh nhi đã được ngưng lọc máu.
Cai thở máy và ra khỏi phòng hồi sức tích cực, dự kiến sớm xuất viện.
Chia sẻ bệnh sốt xuất huyết, tiến sĩ bác sĩ Vũ Quốc Đạt.
Phó trưởng khoa bệnh nhiệt đới và can thiệp giảm hại, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cho biết. Trong bệnh cảnh của sốt xuất huyết thì người ta thấy rằng là cái nguyên nhân tử vong chính cho phần lớn bệnh nhân đấy chính là tình trạng thoát huyết.
Tương và tình trạng chảy máu. Thì đây là hai cái nguyên nhân trực tiếp mà làm cho bệnh nhân sẽ tử vong. Thì đối với cả tình trạng thoát huyết tương thì chúng tôi thấy rằng là ở những cái trường hợp mà sốt xuất huyết đanh có dấu hiệu cảnh báo thì họ sẽ có nguy cơ tiến triển thành sốt xuất huyết đanh nặng, và ở những bệnh nhân sốt xuất huyết đanh nặng thì tỷ lệ tử vong nó có thể lên tới 20 hoặc thậm chí 30%.
Đối với những cái trường hợp mà bệnh nhân kèm theo cái tình trạng ví dụ như suy tạng.
Thì trung bình nếu mà bệnh nhân cứ có tổn thương một tạng thì cái tỷ lệ tử vong có thể tăng khoảng tầm 10%.
Như vậy là ở những cái trường hợp bệnh nhân sốt xuất huyết đanh nặng.
Thì cái nguy cơ tử vong xảy ra là rất cao.
Chính vì lý do đó nên chúng ta cần phải phát hiện và xử trí sớm.
Để giúp cho bệnh nhân không bước vào cái tình trạng sốt xuất.
Để phòng bệnh sốt xuất huyết cần diệt muỗi, diệt loang quăng, vệ sinh nhà cửa.
Tránh ao tù nước đọng, phát quang bụi rậm và tránh muỗi chích bằng cách ngủ mùng.
Dùng kem xua muỗi hay mặc quần áo dài tay.
Thưa quý vị, mới đây một ca dương tính với rubella đã được xác định.
Từ mẫu bệnh phẩm xét nghiệm của các trường hợp nghi mắc sởi.
Ở xã Hiệp Lực, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Đây là trường hợp thứ tư mắc rubella được ghi nhận trên địa bàn tỉnh từ đầu năm đến nay.
Chiều ngày 11 tháng 4, đại diện Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương cho biết.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương Bộ Y tế đã có kết quả trả lời.
Về 5 mẫu xét nghiệm sởi rubella của Hải Dương gửi.
Tất cả các mẫu đều có kết quả xét nghiệm âm tính với bệnh sởi.
Tuy nhiên, có một mẫu được khẳng định dương tính với bệnh rubella.
Đây là trường hợp thứ tư mắc rubella được ghi nhận trên địa bàn tỉnh.
Tính từ đầu năm tới nay.
Năm mẫu xét nghiệm trên lấy từ các ca nghi mắc sởi ở xã Hiệp Lực, Ninh Giang.
Nhập viện cho các ngày mùng 2 tháng 4, mùng 5 tháng 4.
với triệu chứng sốt và ban đỏ trên da.
Chia sẻ bệnh rubella, bác sĩ Đoàn Thị Hải Yến, khoa nội tổng hợp.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội cho biết. Rubella thì hay còn gọi là sởi Đức ấy, là một bệnh truyền nhiễm gây dịch do virus rubella gây nên. Bệnh thì lây từ người qua người qua đường hô hấp hoặc là tiếp xúc trực tiếp với dịch tiết của đường hô hấp hoặc lây truyền từ mẹ sang thai nhi, với các biểu hiện chính là sốt.
Phát ban và nổi hạch nhiều nơi. Ngoài ra thì bệnh thì diễn biến thường là lành tính thôi.
Lâm sàng này, sốt thì thường sốt nhẹ từ 1 đến 3 ngày.
Phát ban thì với tính chất là ban thì không mọc theo một trình tự nhất định.
Và khi ban bay thì không để lại vết thâm.
Ngoài ra thì người bệnh có thể có một số triệu chứng.
Ví dụ như là đau mỏi người hoặc là đau mỏi cơ khớp.
Rubella thì cũng có các biện pháp dự phòng.
Đó là dự phòng đặc hiệu, dự phòng chung và dự phòng ở trong bệnh viện.
Dự phòng đặc hiệu thì vaccine.
Tiêm phòng vaccine Rubella.
Bao gồm đơn giá hoặc là vaccine kết hợp.
Kết hợp thì có là sởi Rubella hoặc là sởi quai bị Rubella.
Thì sẽ tiêm cho những trẻ nhỏ, tất cả trẻ nhỏ.
Khi từ 9 tháng tuổi trở lên.
Và tiêm một mũi nhắc lại khi mà trẻ.
Được 18 tháng. Với người lớn thì tiêm phòng cho những trường hợp.
Mà chưa có miễn dịch với Rubella.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại